Phố Nha Trang vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Anh Tuấn, 41 tuổi, trú thành phố Cam Ranh về hành vi trộm cắp xe máy. Khoảng 16 giờ chiều ngày 2 tháng 5, khi đi quanh khu vực xóm chợ mới, phường Tân Lập, thành phố Nha Trang, phát hiện một chiếc xe máy dựng ngoài cửa hàng bán trái cây vẫn còn cắm chìa khóa, Nguyễn Anh Tuấn đã lên xe nổ máy chạy đi.
Chủ xe và người dân phát hiện đã tổ chức truy đuổi và bắt được Tuấn giao cho cơ quan công an.
Vụ việc là một bài học về sự chủ quan lơ là trong việc bảo quản tài sản của người dân.
Tại tỉnh Lào Cai, hai đối tượng có hành vi lưu hành tiền giả vừa bị công an huyện Sapa ra quyết định khởi tố.
Kết quả điều tra ban đầu xác định ngày 18 tháng 5 năm 2016.
Đối tượng Hoàng Văn Hoan và vợ là Trần Thị Tâm.
Trú tại huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, lên thị trấn Sapa du lịch.
Thì nhặt được một túi ni lông bên trong có một tệp tiền mệnh giá 200.000 đồng.
Có tổng giá trị là 6 triệu đồng là tiền giả.
Ngày 20 tháng 5 năm 2016, Hoan cùng vợ thuê xe máy vào xã Tả Phìn.
Mang theo tệp tiền giả đi tiêu thụ.
Tại đây, hai vợ chồng Hoan đã dùng tiền giả mua nước lọc, khăn mặt, thuốc lá.
Túi thổ cẩm các loại để chủ quán trả lại tiền thừa là tiền thật.
Sau khi nhận được đơn trình báo của các nạn nhân tại xã Tả Phìn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sapa đã nhanh chóng điều tra xác minh vụ việc.
Và tổ chức truy tìm, bắt giữ được hai đối tượng trên.
Vâng, đó là vụ việc xảy ra tại Lào Cai.
Còn mới đây nhất thì một đường dây tàng trữ tiêu thụ tiền giả lớn nhất từ trước đến nay.
Trên địa bàn hai tỉnh Quảng Nam và Đắk Nông đã bị triệt phá.
Những vụ việc này thì cho thấy là thời gian gần đây.
Tội phạm mua bán và tiêu thụ tiền giả có chiều hướng gia tăng.
Và tiền giả mà chúng sử dụng để phạm tội nhiều nhất là loại mệnh giá 200.000 đồng.
Theo hồ sơ vụ án, vào khoảng đầu tháng 5 năm 2000.
Từ tin tố giác của người dân, công an tỉnh Quảng Nam đã bắt giữ hai anh em.
Đào Văn Ninh và Đào Văn Cần đều trú tại huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Về hành vi tiêu thụ tiền giả, thu giữ 102 tờ tiền giả mệnh giá 200.000 đồng.
Từ lời khai của Ninh và Cần, công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với công an tỉnh Đắk Nông.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Hòa, chú thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Khi đối tượng này đang đi tiêu thụ tiền giả.
Mở rộng điều tra, Nguyễn Văn Hòa khai nhận đã mua số tiền trên của Chu Thị Oanh.
Chú thành phố Cao Bằng với tỷ lệ 40-60, nghĩa là 40 triệu tiền thật đổi lấy 100 triệu tiền giả.
Rồi tìm cách bán lại cho các đối tượng khác để kiếm lời.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã điều Oanh từ thành phố Cao Bằng.
Vào thị xã Giang Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Ngày 19 tháng 5, khi đối tượng đặt chân đến Gia Nghĩa thì bị bắt giữ.
Khám xét trên người đối tượng, lực lượng công an còn phát hiện thêm 200 triệu đồng tiền giả.
Mệnh giá 200.000 đồng.
Tại cơ quan điều tra, Oanh khai nhận số tiền trên Thị mua được của một đối tượng người Trung Quốc.
Đây là vụ án tàng trữ, lưu hành tiền giả được đánh giá là lớn nhất từ trước đến nay.
Được phát hiện và triệt phá trên địa bàn hai tỉnh Quảng Nam và Đắk Nông.
Thời gian gần đây, dư luận bức xúc trước tình trạng côn đồ bảo kê hoành hành.
Trước cửa sân bay Tân Sơn Nhất, tp Hcm, cùng làm công việc xe ôm đón chở khách.
Nhưng chúng lại trắng trợn đe dọa, dằn mặt nhiều người lái xe ôm và các doanh nghiệp kinh doanh xe ôm khác.
Nếu không để cho chúng đón khách trước. Ghi nhận của phóng viên INTV về thực trạng trên.
Hình ảnh chèo kéo, tranh giật khách của các xe ôm ngay cổng trước sân bay Tân Sơn Nhất.
Gây mất an ninh trật tự, khiến nhiều người dân khi đi qua đây cảm thấy bức xúc, phản cảm trước tình trạng này.
Bên cạnh đó, theo nhiều xe ôm hành nghề gần sân bay chia sẻ.
Hoạt động bảo kê diễn ra phổ biến tại trước cổng sân bay Tân Sơn Nhất đã nhiều năm.
Bắt khách á, nhưng mà không được chở, rồi nó lấy khách lại à.
Nó cứ giành giật nhau phải không?
Ừ, đúng rồi.
Mình đánh lộn lại nó đó thì mình vô mình bắt khách, còn bắt không được á.
Mình hết đánh lộn không lợi nó thì mình đừng có vô đó mình chạy.
Tại thằng nào nó mạnh là nó so thắng thôi, em hiểu không? Đại khái vậy thôi.
Nghiêm trọng hơn.
Họ còn đánh người gây thương tích nếu ai làm trái luật rừng của chúng.
Trên đường đi ra, bất ngờ tôi bị ba người đi trên hai xe.
Là từ phía sau họ cụp ngang đầu xe của tôi, họ chặn lại và họ ra tay hành hung.
Bất ngờ cho nên là tôi không kịp tự vệ.
Và cuối cùng là họ đánh tôi như là vỡ cả cái nón bảo hiểm.
Và xây xát cả người.
Đang đội nón bảo hiểm thì anh đánh một cái bóp.
Cái anh mập đứng bên hông đánh thẳng vô đầu.
Còn cái anh này đứng.
Đầu xe ảnh chửi, chửi bậy, chửi bạ mà hăm dọa tài xế là.
Mai mốt mà vô đây nữa là sẽ hành hung tiếp theo nữa.
Theo thống kê của an ninh sân bay, trong 4 tháng đầu năm 2000.
Khu vực trước cổng sân bay Tân Sơn Nhất đã xảy ra hơn 20 vụ xe ôm khu vực chửi.
Đe dọa, xô xát, thậm chí đánh hội đồng các xe máy lạ vào sân bay rước khách.
Hầu hết những người bị hành hung đều là người lái xe ôm từ nơi khác đến.
Cảm giác khó chịu lắm.
Mà đặc biệt trời nắng thế này mà cứ đi theo, cứ lẹo đẻo để muốn mình đi bằng được á, chắc hơi lộn xộn đấy.
Vấn nạn bảo kê này đã được hàng chục người lái xe ôm và người dân nhiều lần trình báo với cơ quan chức năng.
Nhưng thực trạng này vẫn nhức nhối tại trước cửa sân bay Tân Sơn Nhất.
Nơi đón bạn bè quốc tế đến với thành phố, được xem là đầu tàu kinh tế của Việt Nam.
Vâng, rất mong là các cơ quan chức năng sẽ có những biện pháp mạnh tay hơn.
Để có thể lập lại trật tự tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Thông tin tiếp theo đến từ Bắc Ninh.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Yên Phong thì vào hồi 18 h 45 phút hôm qua.
Một vụ tai nạn thương tâm đã xảy ra khiến 5 người tử vong.
Tại khu vực bãi soi, nơi nuôi cá lồng thuộc sông Cầu, thôn Đông Xuyên, xã Đông Tiến, huyện Yên Phong.
Các nạn nhân gồm Nguyễn Xuân Thủy sinh năm 1979, Nguyễn Đắc Khải sinh năm 2004.
Nguyễn Văn Phan sinh năm 2000, Nguyễn Đức Khôi sinh năm 2002.
Trần Ngọc Quang sinh năm 2004, cùng chú tại thôn Đông Xuyên.
Nguyên nhân nghi là do điện giật.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an tỉnh Bắc Ninh, Công an huyện Yên Phong.
Và các lực lượng chức năng nhanh chóng đến bảo vệ hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Ao cá lồng của gia đình anh Nguyễn Xuân Thủy và anh Nguyễn Xuân Thu cùng ở thôn Đông Xuyên.
Hoạt động được khoảng hơn một năm nay.
Trên lồng cá chỉ có hệ thống điện chiếu sáng được lấy từ trạm biến áp gần đó.
Hôm nay, sau khi có thông tin về vụ tai nạn thương tâm xảy ra thì huyện ủy.
Ubnd huyện Yên Phong cùng các ban ngành đoàn thể đã đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Mỗi năm nước ta có hàng ngàn trẻ em tử vong do bị đuối nước.
Những vụ học sinh bị đuối nước tập thể xảy ra ở Quảng Ngãi, Khánh Hòa hay là Nghệ An.
Gần đây cho thấy là việc trang bị kỹ năng phòng chống rủi ro, nhất là phòng chống đuối nước cho các em nhỏ.
Và là đặc biệt cần thiết và lại càng cấp thiết hơn đối với trẻ em nông thôn.
Khi mà hàng ngày các em phải làm bạn với ao, hồ, sông suối.
Nhất là trong thời điểm mùa hè.
Hơn một tháng đã trôi qua, cái chết bất ngờ của Hoàng Thị Thanh Thanh.
Học sinh lớp 7 trường trung học cơ sở Nguyễn Du vẫn làm cả gia đình bàng hoàng.
Chiều ngày 20 tháng 4, sau khi tan học, em Thanh cùng nhóm bạn đi tắm hồ.
Do bất cần lại không biết bơi, Thanh cùng một bạn gái nữa bị sẩy chân và chết đuối.
Sau sự việc đau lòng này, nhiều người dân ở xã Cam Phước Đông, thành phố Cam Ranh cho rằng.
Chính quyền và nhà trường phải cần có ngay những biện pháp nhằm giảm nguy cơ đuối nước cho học sinh.
Môn mà môn dạy đây nên phải đưa vào nhà trường để mà cho các cháu nó biết được rồi.
Nếu có cái tình huống nước nôi hoặc lụt lội để cho các cháu biết được.
Nó xử lý, nó biết bơi thì nó hạn chế bớt cái rủi ro.
Thầy giáo Đỗ Thành Thân, giáo viên trường trung học cơ sở Trần Quang Khải, huyện Cam Lâm.
Có hơn 30 năm trong nghề.
Ngoài thời gian dạy học, thầy Thân vẫn tranh thủ đi tìm hiểu về sự nguy hiểm của các hồ nước quanh vùng.
Để cảnh báo cho học sinh.
Thầy cho rằng tổ chức học bơi cho học sinh tuy có khó khăn.
Nhưng vẫn có cách làm phù hợp nếu có quyết tâm.
Nếu làm một cách quyết liệt và làm đến nơi đến chốn thì vẫn có thể hợp nhà nước và nhân dân cùng làm vẫn được.
Chúng ta không cần phải xây một cái hồ bơi đúng quy cách đâu.
Chúng ta có thể tận dụng một đoạn mương.
Một con sông hoặc là một cái hồ, ví dụ như ngay cả cái đập này.
Chúng ta lập ra những cái khu vực riêng có rào chắn bảo vệ an toàn.
Và có người trông coi đàng hoàng và hàng tuần cho các em học bơi ngay ở cái địa điểm đó.
Chứ không còn phải là một cái hồ bơi như hồ bơi ở thành phố.
Thì tôi nghĩ cái việc này trong cái chương trình mới và ngay từ sau những cái chuyện đau lòng này.
Thì tôi nghĩ là Bộ Giáo dục cần phải đưa cái chương trình rèn dạy kỹ năng sống cho các em vào chương trình học chính thức.

nắng nóng vẫn tiếp tục xảy ra tại khu vực
Trời sẽ chuyển dịu mát hơn, nhiệt độ dao động từ 23 đến 35 độ. Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong trưa chiều nay đến ngày mai, nắng.
Nóng vẫn tiếp tục xảy ra tại khu vực. Nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức 34 đến 37 độ.
Sau đó từ ngày mùng 5 cũng do rãnh áp thấp bị đẩy dịch dần xuống phía Nam.
Nên mưa sẽ xuất hiện.
có nơi mưa to đến rất to.
Nhiệt độ giảm xuống dao động từ 24 đến 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 6.
Trời mây thay đổi, ngày nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng các tỉnh vùng núi ở phía Bắc có nơi nắng nóng, ngày nắng gắt.
Nhiệt độ ngày đêm từ 26 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Chiều tối và đêm có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Về đêm nhiệt độ dao động trong ngưỡng 21 đến 24 độ.
Với các tỉnh Nam Bộ, trong trưa chiều nay đến trưa chiều mai.
Mưa chủ yếu xảy ra tại các tỉnh Tây Nam Bộ.
Sau đó từ ngày mùng 5, đới gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Nên mưa sẽ tăng hơn về diện và lượng trên toàn khu vực.
Vào ban ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.